Tối ngày 8 tháng 5 tại nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh Vĩnh Phúc đã diễn ra lễ khai mạc vòng chung kết toàn quốc cuộc thi sáng tạo robot Việt Nam 2000.
Đây là sân chơi trí tuệ nhằm khuyến khích khả năng sáng tạo của các bạn trẻ yêu khoa học kỹ thuật, góp phần thúc đẩy sự phát triển của nền công nghiệp tự động hóa Việt Nam.
Chủ đề của cuộc thi năm nay là ném còn. Kết thúc cuộc thi sẽ chọn ra hai đội xuất sắc nhất tham dự cuộc thi sáng tạo robot châu Á Thái Bình Dương được tổ chức tại tỉnh Ninh Bình vào tháng 8.